Dân nói chung và xây dựng công an xã, thị trấn chính quy nói riêng. Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Ninh đã triển khai đồng bộ các giải pháp về công tác tổ chức, cán bộ, nhất là đã điều động, bố trí tăng cường cán bộ cho công an các xã, thị trấn, kiện toàn chức danh, chức vụ đối với những đầu mối còn thiếu, xây dựng kế hoạch đào tạo, bồi dưỡng và thực hiện đầy đủ chế độ chính sách đối với lực lượng công an xã, thị trấn.
Nổi bật là đã ban hành nghị quyết số 40 NQ DUCA ngày 14 tháng 7 năm 2023 của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh.
Về việc bố trí, điều động cán bộ, trong đó có quy định ưu tiên điều động, luân chuyển, bổ nhiệm và tạo điều kiện thuận lợi đối với lực lượng công an xã, thị trấn.
Nghị quyết thì đã quy định rất rõ về tiêu chuẩn, tiêu chí để điều động bố trí cán bộ từ công an xã về công an cấp huyện, cấp tỉnh và ngược lại.
Trong đó thì nhấn mạnh việc ưu tiên xem xét bố trí điều động theo nguyện vọng.
Đối với những cán bộ có thành tích xuất sắc, nổi bật trong công tác và được các cấp khen thưởng.
Những cán bộ công tác ở các địa bàn biên giới, hải đảo, vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số hoặc có hoàn cảnh gia đình khó khăn, có thân nhân mắc các bệnh hiểm nghèo và bản thân là trụ cột trong gia đình.
Từng công tác tại đội cảnh sát giao thông số 3.
Phòng cảnh sát giao thông công an.
Tỉnh Quảng Ninh. Tháng.
Năm 2022, Thiếu tá Nguyễn Hoàng Tân được điều động giữ chức vụ Phó trưởng Công an xã Yên Than, huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Vượt qua những khó khăn của buổi ban đầu với lĩnh vực công tác mới, Thiếu tá Nguyễn Hoàng Tân đã cố gắng nỗ lực nghiên cứu, học hỏi, trau dồi kiến thức nghiệp vụ.
Từ đó cùng tập thể cán bộ chiến sĩ công an xã tham mưu tốt cho lãnh đạo công an huyện, cấp ủy chính quyền địa phương triển khai nhiều phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Ghi nhận quá trình cống hiến, đồng thời phát huy năng lực của Thiếu tá Nguyễn Hoàng Tân, lãnh đạo Công an huyện Tiên Yên đã báo cáo lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Ninh.
Ra quyết định điều động, bổ nhiệm Thiếu tá Nguyễn Hoàng Tân giữ chức vụ trưởng công an xã Phong Dụ, huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Với những kinh nghiệm đã có tại địa bàn cũ, ngay sau khi nhận nhiệm vụ mới, tôi đã động viên tư tưởng cán bộ chiến sĩ, triển khai đến cán bộ chiến sĩ trong đơn vị các chương trình, kế hoạch, đồng thời tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương cùng vào cuộc.
Với đặc thù là huyện miền núi với đông đảo đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống, xã Phong Dụ, huyện Tiên Yên từng là địa bàn nóng về tình trạng người dân thường xuyên xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động làm thuê.
Tuy nhiên, với sự chủ động triển khai đồng bộ nhiều biện pháp của công an xã Phong Dụ, đến nay tình trạng này đã được xử lý, ngăn chặn.
Công an cùng với cán bộ đảng viên, đặc biệt là người uy tín ở thôn, tuyên truyền giải thích cho những người dân nắm hiểu về pháp luật, về cái tình trạng xuất nhập cảnh trái phép và các thủ tục quy định theo quy định của nhà nước. Từ đó thì các ngành đoàn thể tuyên truyền vận động đối với đoàn viên, hội viên phối hợp với ngành công an. Trong những năm qua, đặc biệt những năm gần đây.

Trong phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn các hành vi xuất nhập cảnh trái phép, Công an xã Phong Dụ còn tăng cường tham mưu cho cấp ủy, chính quyền xã, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan, đoàn thể doanh nghiệp, Leo luôn ở đây như này ngon ạ. Lên cao. tổ chức nhiều chương trình hướng nghiệp, tạo công ăn việc làm cho người dân, nhất là vùng đồng bào dân tộc thiểu số, để người dân yên tâm lao động sản xuất, làm giàu trên chính quê hương của mình. Cái này lạnh lạnh này có thể cuộn
Từ đó mà tình trạng xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê cũng được xử lý dứt điểm ngay từ gốc rễ.
Động viên cán bộ chiến sĩ là có năng lực, có trách nhiệm và làm tốt công việc thì sau này đề nghị là lãnh đạo công an tỉnh như là các cấp có thẩm quyền cũng quan tâm để tạo điều kiện cho các đồng chí phát triển, cũng như là các đồng chí thấy được là cái sự quan tâm của cấp trên, đặc biệt là của Đảng, của các cấp cũng thấy được, qua đó chúng ta là cũng đã xây dựng được những cái hình ảnh cán bộ chiến sĩ có năng lực, có trình độ.
Những chuyển biến tích cực tại địa bàn.

Trong đó, bổ nhiệm chức danh cảnh sát viên đối với 99 đồng chí, trinh sát viên đối với 5 đồng chí, quy hoạch chức vụ lãnh đạo chỉ huy năm 2023 đối với 143 cán bộ, chỉ huy, công an xã, thị trấn.
Nghị quyết 40 được ban hành và đã tạo nguồn động lực tích cực giúp số cán bộ chiến sĩ công tác tại công an xã, thị trấn nhanh chóng ổn định về tư tưởng, yên tâm công tác.
Công an tỉnh Quảng Ninh là địa phương đầu tiên trong cả nước tổ chức cho 6 đoàn cán bộ chiến sĩ công an xã thị trấn có thành tích xuất sắc đi tham quan, học tập kinh nghiệm tại các tỉnh Lào Cai, Nghệ An, Cao Bằng, Ninh Bình, Phú Thọ và thành phố Cần Thơ để động viên, khích lệ cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Từ đó, nhiều công an các xã đã vận dụng những kiến thức đã học được vào công tác tại địa phương mình.
công an tỉnh quảng ninh là địa phương đầu tiên trong cả nước tổ chức cho sáu đoàn cán bộ chiến sĩ công tác
Vị được cử đi tham quan học tập kinh nghiệm tại các tỉnh thành phía Nam.
Sau chương trình tham quan học tập, Công an xã Thống Nhất, thành phố Hạ Long đã vận dụng sáng tạo mô hình camera an ninh và mô hình dịch vụ công trực tuyến phục vụ nhân dân trên địa bàn xã. Hiện nay trên địa bàn xã.
Thống Nhất chúng tôi cũng đã trên 90% nhân dân cũng đã biết hướng dẫn thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Mô hình camera an ninh cơ sở xã Hiền Lương, Hạ Hòa, Phú Thọ và xã Phúc Linh của Ninh Bình.
Thì qua đó và chúng tôi cũng tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương chúng tôi và toàn thể nhân dân vào cuộc và xã hội hóa được.
Và hiện nay là đối với xã Thống Nhất, chúng tôi đã lắp được 44 mắt cam và cũng là được đánh giá rằng là số mắt cam cũng đã là nhiều nhất trong tất cả các xã của thành phố Hạ Long.
Sau khi tham quan học tập kinh nghiệm tại các xã khác trong cả nước thì tôi đánh giá được là lãnh đạo công an tỉnh là quan tâm.
Đặc biệt hơn hết đối với lực lượng công an xã của tỉnh Quảng Ninh, từ cơ sở vật chất đến con người rồi đến phương tiện.
Đấy cũng là cái để chúng tôi yên tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ cấp trên giao cho, giữ vững an ninh chính trị tại địa phương, phát triển kinh tế địa bàn cơ sở.
Trên cơ sở rà soát hoàn cảnh gia đình của cán bộ chiến sĩ công an xã thị trấn, Công an tỉnh Quảng Ninh đã trợ cấp đối với 7 đồng chí công an xã thị trấn.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, triển khai xây mới 7 nhà tình nghĩa.
giá tiền trên một bốn tỷ đồng
Trên 1,4 tỷ đồng. Đại úy Bùi Đình Trư có hoàn cảnh gia đình đặc biệt khó khăn, có hai người con nhưng cả hai đều bị đau ốm.
Công tác tại công an huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh, cách xa nhà, việc chăm sóc con cái phụ thuộc hết vào người vợ.
Trong một lần thăm cán bộ công an cấp xã, nhận thấy hoàn cảnh của đồng chí Bùi Đình Trư.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo lập tức điều động Đại úy Bùi Đình Chư về công tác tại Công an xã Cộng Hòa.
Thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh để thuận tiện công việc và có thời gian chăm sóc cho gia đình.
Từ đó yên tâm công tác, nỗ lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Tỉnh Quảng Ninh là một trong những tỉnh đầu tư nguồn rất lớn cho lực lượng công an xã thị trấn. Từ năm
2020, tỉnh đã đầu tư trên 1.000 tỷ đồng cho việc xây dựng trụ sở công an các xã, hỗ trợ 200.
23,4 tỷ đồng phục vụ đầu tư mua sắm phương tiện.
Thiết bị cho công an xã, thị trấn. Riêng trong năm.
2023, UBND tỉnh Quảng Ninh đã hỗ trợ kinh phí mua sắm 55 xe ô tô tải trị giá 22,5 tỷ đồng.
Xuồng máy trị giá 17,3 tỷ đồng, hàng trăm thiết bị văn phòng với giá trị gần 26 tỷ đồng.
Qua đó đã đóng góp không nhỏ vào thành tích, chiến công của lực lượng công an xã, thị trấn trong thời gian vừa qua.
Cùng với việc đầu tư trụ sở, trang cấp phương tiện, Công an tỉnh Quảng Ninh tăng cường kiểm tra, hướng dẫn.
Phân công, phân cấp cụ thể cho lực lượng công an xã, thị trấn theo từng chuyên đề để công tác góp phần thực hiện có hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Phân công lãnh đạo các phòng nghiệp vụ phối hợp với công an cấp huyện trong theo dõi, hướng dẫn về chuyên môn nghiệp vụ.
Đối với trên 105 công an xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh, chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an cấp huyện tăng cường phối hợp kiểm tra, hướng dẫn, phân công, phân cấp.
Và tháo gỡ những khó khăn vướng mắc của công an cấp xã trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, góp phần thực hiện có hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
2023, Bằng Cả là xã duy nhất được Ban chỉ đạo 138 thành phố Hạ Long lựa chọn để xây dựng thí điểm.
Trở thành xã điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc theo chỉ đạo của tỉnh.
Đây là nhiệm vụ quan trọng đặt ra đối với cả một tập thể, hệ thống chính trị xã.
công an xã bằng cả giữ vai trò nòng cốt trong tham mưu triển khai thực hiện nỗ lực quyết tâm cao độ để hoàn thành nhiệm vụ chính trị quan trọng này